Nhằm tăng cường các biện pháp khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu về chống khai thác bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa.
Đã ban hành kế hoạch bảo vệ nguồn lợi thủy sản vùng ven biển tỉnh Thanh Hóa.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 15 tháng 5, Chi cục Thủy sản, Trung tâm Khuyến nông.
Và ban quản lý các cảng cá Hòa Lộc, Lạch Hới, Lạch Bạng sẽ phối hợp với các huyện, thị xã ven biển.
Để tập huấn, tăng cường công tác tuyên truyền cho cán bộ và ngư dân các quy định về khai thác.
Bảo vệ nguồn lợi thủy sản và an toàn tàu cá.
Thanh Hóa phấn đấu giảm trên 90% khai thác thủy sản tại các vùng cửa sông.
Giảm 70% số vụ vi phạm về vùng khai thác, không sử dụng xung kích điện để khai thác thủy sản.